Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phối hợp với Hội Nữ Trí thức Việt Nam và Trường Đại học Y Hà Nội tổ chức lễ trao giải thưởng Kovalevskaya cho các nhà khoa học nữ có những thành tựu trong lĩnh vực khoa học tự nhiên.
Dự và phát biểu tại buổi lễ có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thị Doan, quyền Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Ủy ban Giải thưởng Kovalevskaya, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Hơn 30 năm qua, giải thưởng Kovalevskaya đã trở thành giải thưởng cấp quốc gia có uy tín dành cho các nhà khoa học nữ. Đây là hoạt động có ý nghĩa sâu sắc, không chỉ tôn vinh các nhà khoa học nữ.
Giới thiệu thành tựu khoa học công nghệ mà còn nâng cao nhận thức và khơi dậy niềm tự hào về trí tuệ Việt Nam, tinh thần đam mê lao động sáng tạo, nâng cao vị thế của phụ nữ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại lễ trao giải, đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ sự tin tưởng đối với các tập thể, cá nhân được giải thưởng Kovalevskaya sẽ luôn là những hạt nhân nòng cốt truyền lửa, truyền cảm hứng cho hàng chục triệu phụ nữ Việt Nam phấn đấu vươn lên, tự tin hội nhập để cống hiến hết mình cho Tổ quốc.

Đảng, Nhà nước luôn nhất quán quan điểm đề cao vai trò của đội ngũ trí thức nói chung và vai trò của nữ trí thức nói riêng trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Kiên trì mục tiêu phát triển bền vững, xác định khoa học và công nghệ là quốc sách hàng đầu, thúc đẩy bình đẳng giới và phát triển đội ngũ khoa học nữ.